Theo thống kê của đội cảnh sát giao thông số 1 Công an tp Hà Nội, từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến ngày 22 tháng 2 năm 2023.
Tức là từ ngày 22 tháng Chạp Tết Quý Mão cho đến nay, đơn vị đã kiểm tra, xử lý 531 trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Trong đó 126 lái xe ô tô con, một ô tô khách, 401 mô tô xe máy, một xe máy điện và hai xe đạp điện, phạt tổng số tiền trên 4,3 tỷ đồng.
Tạm giữ 531 phương tiện, tước giấy phép lái xe 253 trường hợp.
Đáng chú ý, có tới 101 trường hợp ghi nhận vượt quá mức kịch khung 0,4 mg trên một lít khí thở và 7 trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn.
Sau Tết, tình trạng vi phạm liên quan đến nồng độ cồn giảm rõ rệt, việc triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp, giải pháp đã mang lại hiệu quả tích cực.
Hạn chế tối đa các vụ va chạm, tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia, đồ uống có cồn và các chất kích thích.